Sau khi xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm thuê cho công ty của người Trung Quốc.
Triệu Quý Cường quay về Việt Nam lừa 7 người đi làm việc nhẹ lương cao.
Nhiều người muốn về Việt Nam phải bỏ gần 100 triệu đồng để chuộc thân.
Triệu Quý Cường trú tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Đã bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Theo tài liệu điều tra, cuối tháng 2 năm 2022, Triệu Quý Cường làm việc tại một công ty của người Trung Quốc.
Với công việc là sử dụng các tài khoản Facebook, Zalo giả làm phụ nữ để làm quen với những người khác sử dụng mạng xã hội.
Sau đó, Cường tán tỉnh giới thiệu những người này vào các trang web do công ty lập ra để tham gia trò chơi quay thưởng.
Khi giới thiệu được người vào chơi tại trang web mà công ty Cường đang làm việc.
Những người chơi sẽ phải nộp tối thiểu 5 triệu đồng vào tài khoản của công ty để tham gia trò chơi quay thưởng.
Khi tiền đổ vào tài khoản, lập tức công ty sẽ đóng băng tài khoản với mục đích là.
Lừa đảo chiếm đoạt số tiền đó.
Thông qua mạng xã hội, Cường làm quen và rụ rỗ nhiều người đi làm thuê tại Campuchia.
Với mức lương từ 20 đến 50 triệu đồng một tháng, điều kiện hấp dẫn, không có nhiều yêu cầu ràng buộc.
Với viễn cảnh được vẽ ra là việc nhẹ lương cao, Cường đã lừa được 7 người vượt biên trái phép sang Campuchia.
Làm việc cho công ty của Cường.